Trong 6 giờ qua, từ 2 giờ đến 8 giờ của ngày 24 tháng 10, các tỉnh Thừa Thiên Huế đến Phú Yên và Kon Tum.
Có mưa vừa mưa to, có nơi mưa rất to với lượng mưa từ 98,4 mm đến 142 mm.
Dự báo trong 6 giờ tới, các tỉnh từ Thừa Thiên Huế cho tới Phú Yên và Kon Tum sẽ có mưa vừa mưa to.
Có nơi mưa rất to. Lượng mưa phổ biến ở các tỉnh từ Thừa Thiên Huế đến thành phố Đà Nẵng.
Từ 20 đến 40 mm, có nơi trên 80 mm. Các tỉnh từ Quảng Nam đến Phú Yên từ 50 đến 100 mm, có nơi trên 150 mm.
Tỉnh Con Tum từ 30 đến 60, có nơi trên 100 mm.
Cảnh báo nguy cơ cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất tại các tỉnh từ Thừa Thiên Huế đến Phú Yên và Con Tum.
Nguy cơ ngập úng cục bộ tại vùng trũng thấp, các khu đô thị tại các tỉnh Thừa Thiên Huế.
Thành phố Huế, thị xã Hương Trà, thị xã Hương Thủy, thành phố Đà Nẵng là quận Sơn Trà.
Quận Ngũ Hành Sơn, quận Cẩm Lệ, quận Hải Châu, quận Thanh Khê.
Quảng Nam là thành phố Hội An, thành phố Tam Kỳ, Thăng Bình, Duy Xuyên, thị xã Điện Bàn, Phú Ninh.
Quế Sơn, Núi Thành, Tiên Phước, Quảng Ngãi là Trà Bồng, Bình Sơn, Nghĩa Hành, Mộ Đức, thành phố Quảng Ngãi.
Tỉnh Bình Định là An Lão, thị xã Hoài Nhơn, Phù Mỹ, Phù Cát, Tuy Phước, thành phố Quy Nhơn.
Phú Yên là thị xã Sông Cầu, Tuy An, thành phố Tuy Hòa, Phú Hòa, Đông Hòa.